Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có thư thăm hỏi gửi Tổng thống, Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ và Syri thông báo.
Việt Nam sẽ hỗ trợ khẩn cấp mỗi nước 100.000 đô la Mỹ để khắc phục hậu quả của trận động đất ngày 6 tháng 2.
Và sẽ giao các bộ ngành Việt Nam tiếp tục có thêm các biện pháp hỗ trợ cần thiết trong thời gian tới.
Trước đó, trong các ngày mùng 9 và 12 tháng 2, các đoàn công tác gồm hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội.
Cùng nhiều vật tư và thiết bị đã được cử sang Thổ Nhĩ Kỳ để tham gia công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi động đất.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Đã, đang và sẽ theo dõi sát tình hình, chủ động triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Như cử cán bộ trực tiếp có mặt tại thực địa, hỗ trợ sát sao các đoàn cứu hộ cứu nạn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri cho biết.
Đến nay vẫn chưa có thông tin về công dân Việt Nam bị thương vong trong vụ động đất.